Đến thời điểm này, Việt Nam đã tiếp nhận khoảng 50 triệu liều vaccine COVID-19 các loại.
Và đã phân bổ 45 đợt số vaccine này phục vụ nhu cầu tiêm chủng.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC cho hay hiện nay thành phố đã bao phủ vaccine mũi 1.
Cho hơn 90% người trên 18 tuổi và hơn 20% mũi hai.
Hiện các quận huyện vẫn đang tiếp tục tiêm vét các trường hợp chưa tiêm mũi 1.
Và tiêm mũi 2 cho người đủ thời gian.
Về tình hình lây nhiễm mắc mới COVID-19, ngày hôm nay Trung tâm Y tế thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Đang phối hợp với Ủy ban nhân dân phường Phú Cường khoanh vùng, truy vết, xử lý chùm ca bệnh.
Vừa được phát hiện tại địa phương.
Cụ thể, khi tiến hành lấy mẫu xét nghiệm diện rộng cho người dân tại tổ 4 và tổ 15.
Khu phố 1 với khoảng 630 người, ngành y tế đã phát hiện có 73 ca dương tính.
Tất cả đều chưa xác định được nguồn lây.
Còn tại tỉnh Phú Yên thì từ chiều tối qua cho đến 8 giờ sáng nay.
Địa phương này ghi nhận 16 ca nhiễm mới, nâng tổng số ca nhiễm lên 2.960 trường hợp.
Trong khi đó, từ 6 giờ cho đến 12 giờ trưa ngày hôm nay, Hà Nội ghi nhận 3 ca COVID-19.
Trong đó 2 ca tại khu vực phong tỏa và 1 ca.